Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng nóng ở hầu khắp các tỉnh Tây Bắc Bắc Bộ và Trung Bộ vẫn còn kéo dài.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây đang đẩy dần lên với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên ngày 22 tháng 4, nắng nóng tiếp tục xảy ra ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Bộ với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Riêng các tỉnh từ Nghệ An đến Phú Yên có nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ từ 37 đến 39 độ C, có nơi lên trên 40 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 11 giờ đến 16 giờ.
Khu vực Hà Nội nắng nóng, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 38 độ C, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 11 giờ đến 16 giờ.